Với hành vi trộm cắp tài sản, Nguyễn Thanh Phong trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang khởi tố bắt tạm giam.
Đêm 26 tháng 2, Phong điều khiển xe máy đi từ thành phố Long Xuyên vào huyện Thoại Sơn tìm tài sản để lấy trộm.
Khi đến khu vực ấp Bắc Thạnh, thấy xe máy không người trông coi, Phong lẻn vào bẻ khóa xe máy dẫn ra ngoài và bị bắt giữ ngay sau đó.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn tiếp tục điều tra mở rộng.